Phát triển hoạt động và đội ngũ những người hành nghề môi giới bất động sản một cách chuyên nghiệp.
Lành mạnh là một trong những yếu tố then chốt để minh bạch hóa thị trường.
Bảo đảm thị trường đi đúng hướng, phát triển ổn định.
Tại thời điểm hiện nay, thị trường bất động sản đã thể hiện rõ ràng sự hồi phục.
Và nghề môi giới đang có một chỗ đứng tốt.
Hiện có hàng vạn nhà môi giới bất động sản đang hoạt động.
Tập trung số đông tại các thị trường lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Có vị trí quan trọng như vậy, nhưng hiện nguồn nhân lực trong lĩnh vực này.
Lại chưa được đào tạo bài bản, chính quy, khiếm khuyết lớn là hầu như chưa có trường.
Hay khoa chuyên ngành của các trường đại học tổ chức đào tạo sinh viên ngành bất động sản.
Hiện cũng chưa có một hành lang pháp lý rõ ràng, chế tài đủ mạnh.
Để quản lý hoạt động của môi giới cũng như bảo vệ lợi ích của người hành nghề.
Chính điều này khiến cho người làm nghề môi giới bất động sản dễ rơi vào vòng xoáy cạnh tranh khốc liệt.
Chạy theo cách làm ăn chụp giật, không có mục tiêu và định hướng phát triển lâu dài.
Trên thực tế, không phải ai cũng có đủ am hiểu về bất động sản, thủ tục pháp lý.
Và có điều kiện gặp gỡ chủ đầu tư để tìm hiểu về dự án mình quan tâm.
Các chủ đầu tư cũng không thể tự mình phân phối tất cả.
Các sản phẩm tại các dự án cho dù có tự thành lập sàn giao dịch bất động sản.
Bởi vậy, nếu môi giới cố tình làm sai lệch, che giấu thông tin.
Hoặc thậm chí chỉ là vô tình đưa đến những thông tin không chính xác.
Sẽ ảnh hưởng rất lớn đến quyền lợi của khách hàng.
Hiện nay, một người được coi là nhân viên môi giới bất động sản chuyên nghiệp.
Trước hết phải được đào tạo chuyên nghiệp về môi giới bất động sản.
Bộ Xây dựng đã ban hành thông tư số 11 với quyết định.
Người muốn hành nghề môi giới bất động sản phải thi sát hạch.
Để được cấp chứng chỉ hành nghề.
Nhưng nếu chỉ dựa vào thông tư số 11 thì chưa đủ cơ sở để khẳng định.
Sẽ làm cho đội ngũ môi giới trở nên chuyên nghiệp.
Bởi chứng chỉ hành nghề môi giới bất động sản cũng như bằng lái xe.
Có bằng không đồng nghĩa với việc lái tốt và tuân thủ giao thông.
Bởi vậy cần chế tài để xử phạt đối với trường hợp vi phạm và gian đe.
Để hạn chế vi phạm.
Để nghề môi giới bất động sản phát triển một cách bền vững.
Các nhân viên môi giới thực sự là người đồng hành của cả chủ đầu tư và khách mua nhà.
Cần một quy chuẩn chặt chẽ hơn với nghề này và có chế tài.
Tạo nên những ràng buộc về pháp lý đối với chủ đầu tư.
Sàn giao dịch, người môi giới và khách hàng.
Từ khi mà chúng ta bắt đầu có cái khởi động của Hiệp hội Bất động sản.
Về nghề môi giới và đưa ra được một cái quy tắc rất là gọi là cái.
Cái quy tắc của nghề môi giới ở Việt Nam.
Kể cả những cái đó là được hướng dẫn.
Bằng một cái thông tư của Bộ Xây dựng thì cái hoạt động môi giới nó được đẩy lên cao.
Với cái ý nghĩa là đây là một cái nghề mà rất quan trọng đối với thị trường bất động sản.
Và từ đấy thì hiệp hội các những người môi giới nhà đất thì cũng đã được thành lập.
Và cũng có những người làm nghề đó thì cũng có thu nhập cao.
Thế nhưng mà cái nghề môi giới hiện nay ở Việt Nam thì nó cũng có một số cái biểu hiện.
Tôi cho là đấy là biểu hiện tiêu cực.
Cái thứ nhất là thông tin cũng chưa có đủ.
Bởi vì chắc chắn là hiện nay là thông tin về bất động sản của Việt Nam.
Cũng không phải là một cái thông tin hoàn toàn công khai.
Rồi cái thu thập thông tin thì nó cũng không được đầy đủ.
Về cái việc quản lý, các cơ quan quản lý nhà nước thì cũng đã có rất nhiều biện pháp.
Trong cái việc mà quản lý cái hành nghề môi giới.
Như là bắt buộc khi thành lập các sàn về thực hiện trong lĩnh vực môi giới bất động sản.
Thì nó có những cái chính sách mà phải bắt buộc thực hiện.
Quản lý trên các chứng chỉ hành nghề.
Nhưng cái việc này thì thật sự là cũng khi vào thực tế thì nó vẫn thật sự là nó vẫn chưa đủ.
Và rất là khó để áp dụng một cách nó đại trà.
Cũng như nhiều người khác trong xã hội, bên cạnh những người hành nghề uy tín, có đạo đức.
Thì cũng có người hành nghề chỉ với mưu cầu lợi ích cá nhân, bất chấp quyền lợi của khách hàng.
Tại không ít dự án, môi giới đã kết hợp với nhau để gây nhiễu, tạo sự khan hiếm giả tạo.
Đánh vào tâm lý đám đông khiến cho khách hàng không phân định được giá trị thật của sản phẩm.
Năng lực thực sự của chủ đầu tư.
Thực tế ra cái môi giới bất động sản chính là một phần của thị trường bất động sản.
Và cũng tạo lập lên cái thị trường.
Cái đội ngũ môi giới thì nó sẽ có những cái mặt rất là tích cực.
Khi mà đưa cái thông tin của thị trường đến với khách hàng một cách nhanh nhất.
Và nó chính là cái cầu nối giữa chủ đầu tư và các khách hàng.
Nhưng bên cạnh đó.
Nếu không quản lý được những đội ngũ môi giới.
Đơn vị phân phối một cách khoa học triệt để thì vô hình chung.
Thì nó chính là những cái qua cái cầu môi giới thì nó lại thành có những cái thông tin không tốt đối với thị trường.
Và đặc biệt là nó sẽ tung nhiễu loạn thông tin đối với khách hàng.
Nhằm cho khách hàng cũng rất là khó khăn trong cái câu chuyện.
Mà tìm được cái sản phẩm ưng ý và được những cái sản phẩm thật sự có giá trị với chủ đầu tư và uy tín.
Không nên vì.
Một cái dự án nào đó hoặc một cái bất động sản nào đó đang được ưa chuộng mà.
Mà mình tự tăng giá lên để lấy cái phần chênh lệch từ giá cả.
Sự thực mà nghề môi giới chỉ nên lấy tiền dịch vụ môi giới.
Với một cái giá nhất định, còn không được tăng giá của cái bất động sản đó để hưởng cái phần chênh lệch giá.
Thì hiện nay là nhiều người đang có cái xu hướng là tăng giá lên để hưởng cái chênh lệch giá.
Theo đánh giá của các chuyên gia kinh tế.
Trong những năm qua, kinh tế nói chung và lĩnh vực bất động sản nói riêng.
Đã có những bước tiến khả quan, phù hợp với xu hướng hội nhập quốc tế.
Nhưng lực lượng môi giới thì lại chậm chân khi mới chỉ phát triển về số lượng.
Đáp ứng yêu cầu gia tăng nhanh chóng của các dự án phát triển bất động sản.
Còn về tính chuyên nghiệp thì môi giới lại chưa có sự chuyển biến đáng kể.
Và chưa có dấu hiệu nào cho thấy có khả năng hội nhập.
Tôi cho rằng hiện nay là nghề môi giới của Việt Nam mang tính chuyên nghiệp thì cũng đã đẩy lên một bước.
Thế nhưng mà nó đã đẩy thực sự thành một cái nghề chuyên nghiệp.
Theo ngữ nghĩa của quốc tế chưa?
Thì chắc chắn là chưa, chúng ta phải có một cái thời gian nữa.
Chúng ta thấy cũng một cái điểm mà chúng ta cũng cần phải thấy rõ.
Thật sự là thấy rõ, tức là cái năng lực của các chủ thể tham gia cái thị trường bất động sản.
Kể cả là về cái quản lý nhà nước tới các cái nhà đầu tư.
Phải không nào? Hệ thống môi giới các thứ.
thì cái năng lực
Cái năng lực của các chủ thể thì đều vừa cũng có những cái sự phát triển.
Cũng có những cái sự tiến bộ.
Nhưng nói về đáp ứng chưa thì chưa đáp ứng được cái yêu cầu của cái phát triển thị trường bất động sản.
Có thể nói, nâng cao chất lượng môi giới bất động sản cả về kiến thức, trình độ và đạo đức nghề nghiệp.
Là việc làm cấp thiết.
Nếu chỉ đầu tư vào hàng hóa, sản phẩm cung cấp ra thị trường.
Mà không tạo được một lộ trình thuận lợi, minh bạch để đưa hàng hóa, sản phẩm đến tay người có nhu cầu.
Thì thị trường sẽ phải gánh.
Chịu hậu quả rất lớn, đó là mất niềm tin.
Thưa quý vị, ở vị thế trung gian trong giao dịch một loại sản phẩm đặc biệt.
Có giá trị lớn, vai trò của môi giới bất động sản rất quan trọng.
Không chỉ vì giúp khách hàng tiết kiệm được thời gian, giảm bớt những lo ngại về thủ tục.
Hơn thế, môi giới còn là người đưa ra các tư vấn, cung cấp thông tin về tính pháp lý của dự án.
Thông tin về quy hoạch.
Hạ tầng, tiện ích, hỗ trợ tài chính, giúp khách hàng nhìn nhận đúng về sản phẩm.
Và nhu cầu của mình, bản thân và gia đình.
Để có được những góc nhìn đầy đủ về nghề môi giới bất động sản.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Văn Đính.
Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Hội môi giới bất động sản Việt Nam.
Ông đánh giá như thế nào về môi trường kinh doanh hành nghề môi giới bất động sản tại Việt Nam hiện nay?
Các nhà môi giới bất động sản hiện nay thì nói chung là đang hoạt động trong một cái môi trường.
Chúng tôi cũng cho rằng là cũng còn đang khá là thấp.
Và cũng thiếu thốn nhiều những cái sự hỗ trợ thua kém.
So với các cái nhà môi giới bất động sản hoạt động trên thế giới.
Và đặc biệt là trong cái khu vực ASEAN của mình.
Hiện nay cái quản lý của nhà nước đối với nghề môi giới bất động sản là còn khá lỏng lẻo.
Những người mà theo quy định phải có chứng chỉ hành nghề thì mới được hoạt động.
Thì hiện nay là cái việc đó chưa được kiểm soát chặt, chưa có chế tài xử lý.
Dẫn đến những người mà nghiêm túc thực hiện.
Và thực hiện đúng các quy định của pháp luật.
Thì không cạnh tranh được với những người mà họ làm sai các quy định của pháp luật.
Các cái thông tin.
Thị trường bất động sản ở Việt Nam.
Là chưa được rõ ràng, chưa được minh bạch.
Về những cái quy tắc, những cái quy định về đạo đức, về hành nghề.
Thì ở đây là cũng chưa được có những cái cụ thể.
Dẫn đến là cái sự cạnh tranh méo mó không lành mạnh giữa các nhà môi giới với nhau.
Theo ông, cơ quan quản lý nhà nước cần có những biện pháp nào?
Để vừa tạo điều kiện cho nghề môi giới bất động sản.
Phát triển, vừa có những chế tài phù hợp để quản lý.
Đối với những người hành nghề môi giới bất động sản thưa ông?
Hiện nay cái nghị định 117 của Chính phủ về cái quản lý dữ liệu thông tin bất động sản.
Đã được ban hành và Bộ Xây dựng cũng đang soạn thảo cái thông tư hướng dẫn.
Để thực hiện nghị định.
Ở đây nó có một số cái vấn đề.
Thứ nhất, tất cả các nguồn thông tin từ việc phát triển dự án, nguồn.
Nguồn cung sản phẩm.
Cho đến nguồn cầu và giao dịch thực tế trên thị trường.
Nó được báo cáo, được cập nhật đầy đủ theo một cái hệ thống.
Thì nó sẽ tạo ra được những cái thông tin đầy đủ, chính xác.
Và phục vụ cho những cái việc quản lý nhà nước.
Và phục vụ cho cái việc nghiên cứu phân tích.
Để đánh giá được đúng thực trạng cũng như xu thế.
Và những cái đột biến, những cái phát sinh có thể xảy ra.
Trong thị trường bất động sản.
Quản lý dữ liệu về thông tin bất động sản này.
Nó phải được là sự phối hợp nhịp nhàng.
Từ quản lý nhà nước, từ các tổ chức xã hội nghề nghiệp.
Cho đến các thành viên tham gia trên thị trường bất động sản.
Như người sản xuất, cung ứng sản phẩm.
Cho đến người môi giới và hệ thống nghiên cứu thị trường cũng phải tham gia.

Thị trường bất động sản càng phát triển.
Thì câu chuyện về đạo đức của người môi giới bất động sản.
Càng được nhắc đến nhiều hơn.
Trong bối cảnh cạnh tranh phức tạp như hiện nay.
Thì dường như rất khó để người hành nghề môi giới bất động sản.
Có thể giữ vững được đạo đức nghề nghiệp.
Vậy thì ý kiến của ông về vấn đề này như thế nào?
Thực trạng này cũng là cái thực trạng nhức nhối.
Và đau đầu cho không những cơ quan quản lý.
Và các cái tổ chức.
và cả các tổ chức xã hội nghề nghiệp
Và cả những người hành nghề chân chính.
Nó làm cho cái thị trường, sự phát triển của thị trường bất động sản Việt Nam.
Nó không được tròn trịa, nó méo mó.
Do vậy là có mấy cái giải pháp.
Thứ nhất là cái quản lý của nhà nước phải mạnh hơn.
Chế tài nó phải rõ ràng hơn.
Và đủ cái sức nặng để răn đe những cái hành vi.
Là không đúng với các quy định.
Và một cái nữa là cái quy định về.
Quy tắc đạo đức hành nghề.
Cũng phải được công bố quy định rõ ràng.
Hiện nay Hội môi giới bất động sản Việt Nam.
Đã xây dựng bộ quy tắc đạo đức hành nghề.
Và chúng tôi đang công bố lên website của hội.
Và để lấy ý kiến đóng góp.
Từ giờ đến cuối năm chúng tôi sẽ thông qua.
Và công bố cái bộ quy tắc.
Ứng xử đạo đức hành nghề môi giới bất động sản.
Và chúng tôi cũng sẽ.

Để vận động tuyên truyền các nhà môi giới.
Các hội viên của mình.
Là tuân thủ những cái quy định này.
Thưa quý vị, rõ ràng là đã đến lúc.
Các thành viên thị trường và cơ quan quản lý.
Cần nhìn thẳng vào những yếu kém.
Những kẽ hở trong quản lý.
Để có thể đưa ra những phương thức, chế tài.
Nhằm tiến đến mục tiêu chuyên nghiệp hóa.
Lực lượng môi giới góp phần.
Vào sự phát triển của thị trường bất động sản.
Theo hướng minh bạch và bền vững.
Bên cạnh đó cũng cần có quy định cụ thể.
Về cung cấp thông tin đối với chính quyền.
Cơ quan quản lý và đặc biệt là.
Các chủ đầu tư để môi giới bất động sản.
Có đủ cơ sở tư vấn cho khách hàng.
Một cách tốt nhất và chính xác nhất.
Thông tin này đã kết thúc chương trình.
Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân.
Quan tâm theo dõi. Mọi thông tin liên hệ.
Xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.